Hôm qua 1 tháng 12, đoàn kiểm tra của Sở Y tế Hà Nội đã có buổi kiểm tra công tác triển khai ngày vi chất dinh dưỡng đợt 2 năm 2020 tại một số quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đoàn đã đến kiểm tra thực tế tại huyện Mê Linh, quận Tây Hồ và quận Ba Đình.
Qua kiểm tra tại mỗi điểm uống đều bố trí đầy đủ cơ sở vật chất bảo đảm vệ sinh.
Đặc biệt, nhân viên y tế, người đưa trẻ đến các điểm uống và trẻ được đưa đến điểm uống phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Những người có triệu chứng nghi ngờ mắc covid 19 hoặc tiếp xúc gần với người mắc bệnh, người nghi ngờ mắc bệnh thì không đến địa điểm uống.
Sở Y tế Hà Nội đánh giá cao công tác chuẩn bị từ cơ sở vật chất, nhân lực đáp ứng cho công tác triển khai chiến dịch bổ sung vitamin A đợt 2.
Tuy nhiên, Sở Y tế Hà Nội cũng lưu ý, việc triển khai ngày vi chất dinh dưỡng vẫn đang trong thời điểm nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Chính vì vậy, công tác bảo đảm an toàn cho trẻ phải được đặt lên hàng đầu.